Và chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì họp báo.
Thông báo tình hình, kết quả công tác công an năm 2022, phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2023.
Tham dự họp báo có Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo một số cục nghiệp vụ và Công an tp Hà Nội.
Phát biểu mở đầu họp báo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết, sáng ngày 19 tháng 12, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78 nhằm đánh giá tình hình và kết quả các mặt công tác công an năm 2022.
Thảo luận và đề ra phương hướng, nhiệm vụ công tác công an năm 2023 và trong thời gian tiếp theo.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, lãnh đạo Bộ Công an đề nghị lãnh đạo công an các đơn vị địa phương sẵn sàng cung cấp những thông tin.
Và chia sẻ thông tin một cách nhanh nhất, sớm nhất để phóng viên báo chí cùng chia sẻ, đồng hành với lực lượng công an nhân dân.
Đề cập đến tình hình, kết quả công tác.
Công an năm 2022, Trung tướng Tô Ân Sô thông tin, trong năm vừa qua, Bộ Công an đã thực hiện rất tốt.
Rất hiệu quả các nhiệm vụ công tác công an, đảm bảo môi trường xã hội bình yên để phát triển.
Về an ninh thì không để xảy ra bị động, bất ngờ trong mọi tình huống, trật tự xã hội đều đảm bảo, đạt và vượt các chỉ tiêu do Quốc hội đề ra.
Tiếp tục kéo giảm tội phạm, tạo môi trường phát triển kinh tế xã hội rất tốt sau khi đại dịch đã giảm bớt.
Tại buổi họp báo, các đơn vị chức năng Bộ Công an đã trả lời các câu hỏi của phóng viên về những vụ án được dư luận.